Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện lệnh bắt tạm giam và khám xét đối với 3 bị can gồm Đặng Hải Đăng sinh năm 1966, giám đốc Trung tâm CDC Cà Mau, Hồ Quang Nhu, phó trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ thuộc CDC Cà Mau và Lê Ngọc Định, trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế.
Theo kết quả điều tra xác định, quá trình thực hiện hồ sơ đấu thầu mua kit xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á, Lê Ngọc Định, trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế, Đặng Hải Đăng, giám đốc CDC Cà Mau và Hồ Quang Nhu, phó trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ thuộc CDC Cà Mau, thực hiện không đúng quy định về đấu thầu, không đảm bảo công bằng, minh bạch, vi phạm các hành vi bị cấm trong đấu thầu quy định tại khoản 6 điều 89 luật đấu thầu, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước khoảng trên 12 tỷ đồng.
Vào ngày 31 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau đã thi hành quyết định khởi tố bị can, bắt bị can tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với ông Lê Ngọc Định, ông Đặng Hải Đăng, ông Hồ Quang Nhu về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Hiện cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau đang tiếp tục điều tra.